Mọi thao tác được thực hiện chủ yếu trên hệ thống máy tính. Ứng dụng công nghệ thông tin thực tế đã mang lại những lợi ích thiết thực cho người dân, doanh nghiệp khi thực hiện các thủ tục liên quan đến bảo hiểm. Đặc thù của tỉnh Điện Biên thì là cũng vùng sâu vùng xa, người dân có thể không đến này thì có thể dùng một là điện thoại hay là cái máy tính ở xã phường, nếu có cái dịch vụ internet công cộng của các điểm bưu chính văn hóa xã thì nhờ người ta đăng ký. Thì nếu mà đăng ký được thì lúc đấy có thể chuyển đăng ký là dịch vụ công chuyển qua dịch vụ bưu chính thì đến tay người dân thì không phải qua cơ quan bảo hiểm xã hội nữa, thì là sẽ giảm bớt được cái thời gian đi lại cho người dân và cũng thuận tiện trong việc khám chữa bệnh nếu mà cần thẻ bị mất hoặc hỏng. Hiện bảo hiểm
Việc liên thông cơ sở dữ liệu chuyên ngành bảo hiểm xã hội và kết nối thông tin quản lý hộ tịch qua các hệ thống thông tin quốc gia đã tạo điều kiện thuận lợi trong phục vụ liên thông khai sinh, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Về lĩnh vực về liên thông các cơ sở dữ liệu với lại Bộ Tư pháp thì sau khi Bộ Tư pháp, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Bộ Thông tin thí điểm thành công thì Bảo hiểm xã hội tỉnh cũng là cái đơn vị đứng đầu.
Và đã kết nối thành công và hiện nay cái việc triển khai khai thác vấn đề liên thông dữ liệu để cấp giấy khai sinh, giấy chứng sinh và vấn đề cấp thẻ cho đối tượng đã được kịp thời.
Liên thông cơ sở dữ liệu này nó tạo cái điều kiện thuận lợi.
Thứ nhất là nó có tính kịp thời.
Khi một đứa trẻ mà được sinh ra, khi được liên thông cơ sở dữ liệu lên hệ thống thì cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ có cơ sở thông tin và kịp thời.
Cập nhật vào các hộ gia đình.
Thế từ cái chỗ đó là cơ quan bảo hiểm xã hội đã quản lý được đối tượng.
Và từ đó là kịp thời cấp các bảo thẻ bảo hiểm y tế cho đối tượng để làm sao thụ hưởng được cái chính sách.
Hiện toàn bộ ứng dụng công nghệ thông tin trong ngành bảo hiểm xã hội đã được triển khai theo kiến trúc chính phủ điện tử.
Cổng thông tin điện tử của ngành nhằm cung cấp các dịch vụ công cấp độ hai.
Thông qua hệ thống giao dịch điện tử, ngành đang cung cấp 27 dịch vụ công trực tuyến.
Ứng dụng công nghệ thông tin nó cũng giúp cho công tác cải cách hành chính rất là nhiều.
Trong những năm qua thì từ cái vấn đề về ứng dụng công nghệ thông tin cùng với sự thống nhất chỉ đạo.
Thì Bảo hiểm xã hội tỉnh Điện Biên đã rà soát, thống nhất cái ý kiến chỉ đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để cải cách giảm các thủ tục hành chính.
Từ 133 các thủ tục hành chính hiện nay là còn 27 thủ tục hành chính.
Tương ứng giảm tới 75% các thủ tục hành chính.
Theo cái lộ trình và cái định hướng tới và theo cái chỉ đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trên địa bàn toàn tỉnh sẽ tiến tới làm sao trên bàn không còn giấy, không còn bút.
Và mọi cái nội dung đều được thực hiện trên hệ thống mạng internet.
Bảo hiểm xã hội Điện Biên cũng đặc biệt chú trọng quan tâm đầu tư ứng dụng công nghệ thông tin.
Thực hiện tin học hóa trong quản lý, giải quyết các chế độ chính sách.
Giúp các đơn vị tham gia bảo hiểm xã hội hoàn toàn chủ động về thời gian nộp hồ sơ.
Có thể nộp hồ sơ 24 trên 24 giờ, kể cả ngày nghỉ lễ, ngày nghỉ.
Thời gian giải quyết thủ tục hành chính từ 335 giờ một năm giảm xuống còn 49 giờ một năm.
Là kết quả đáng ghi nhận của ngành bảo hiểm trong những năm qua.
Còn đây là hình ảnh giao dịch bảo hiểm tại Ninh Bình.
Với mục tiêu xây dựng ngành bảo hiểm xã hội hiện đại, chuyên nghiệp.
Hướng tới sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0, ngành bảo hiểm xã hội nói chung.
Và Bảo hiểm xã hội Ninh Bình nói riêng.
Tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào các quy trình.
Nghiệp vụ, tổ chức thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trên địa bàn.
Trong thời gian qua thì Bảo hiểm xã hội tỉnh đã đẩy mạnh.
Ứng dụng công nghệ thông tin, cải cách thủ tục hành chính.
Đơn giản hóa quy trình nghiệp vụ, tập trung triển khai hồ sơ.
Thủ tục quy trình biểu mẫu giải quyết.
Nhiệm vụ liên quan đến người dân, doanh nghiệp.
Tiếp tục được rà soát, cắt giảm 115 thủ tục xuống còn 27 thủ tục.
Đã đơn giản hóa, giảm tối đa thành phần hồ sơ.
Quy trình chiêu thức kê khai cho doanh nghiệp.
Ở tất cả các lĩnh vực nghiệp vụ như thu, chi, giải quyết chế độ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp đến giao dịch với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Những cải cách này đã giúp cho người dân và doanh nghiệp.
Tiết kiệm được thời gian và chi phí cho việc thực hiện các thủ tục hành chính.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Với hệ thống tiếp nhận hồ sơ qua hệ thống một cửa điện tử.
Hiện 100% thủ tục hành chính của các tổ chức cá nhân liên quan đến bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đều đã thực hiện tiếp nhận hồ sơ.
Qua hệ thống một cửa điện tử.
Đối với hoạt động công nghệ thông tin liên quan đến người dân và doanh nghiệp.
Năm 2019, Bảo hiểm xã hội cung cấp 12 dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Và 6 dịch vụ công mức độ ba.
Hiện có hơn 90% các đơn vị tham gia bảo hiểm xã hội qua giao dịch điện tử.
Bình quân hàng tháng tại Bảo hiểm xã hội tỉnh Ninh Bình.
Tiếp nhận hơn 5 hồ sơ giao dịch điện tử.
từ những năm hai nghìn mười bốn
Số thủ tục hành chính.
sang hai nghìn mười sáu thì số thủ tục hành chính xuống ba mươi hai
Và hiện nay thì số thủ tục hành chính thì còn có 27 thủ tục.
Ngoài cái việc mà giảm thủ tục hành chính.
Thì cũng giảm thời gian giải quyết.
Rồi các cái quy trình thủ tục, rồi cái biểu mẫu.
Kê khai hồ sơ.
Cũng giảm rất đáng kể.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp tham gia bảo hiểm xã hội.
Bên cạnh việc cắt giảm thủ tục xuống chỉ còn 27.
Giúp doanh nghiệp tiết giảm được khá lớn chi phí đi lại, nhân công.
Thực hiện các thủ tục liên quan đến bảo hiểm, chế độ chính sách.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Ninh Bình bắt đầu triển khai giao dịch điện tử.
Đối với cá nhân trong việc giải quyết các chế độ bảo hiểm xã hội.
Các phần mềm nghiệp vụ cũng được xây dựng đồng bộ.
Nhằm công khai, minh bạch hoạt động trên môi trường mạng.
Nâng cao năng lực hiệu quả phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Ngành bảo hiểm xã hội hiện nay đang cung cấp là.
Dịch vụ công trực tuyến ở mức độ 4.
Và 6 dịch vụ công ở mức độ 3.
Và tiến tới chúng tôi tiếp tục nâng cấp một số cái dịch vụ lên mức 4.
Với việc triển khai thu chi hạch toán, thanh toán tự động.
Kết nối với hệ thống ngân hàng.
Ngành bảo hiểm xã hội đang gấp rút hoàn thiện.
Việc xây dựng hệ sinh thái 4.
Phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Phấn đấu đến năm 2020.
Thì chúng tôi sẽ hoàn thành cái việc xây dựng và vận hành cơ sở dữ liệu điện tử.
Về quản lý bảo hiểm xã hội liên thông hiện đại.
Tại Nghệ An, một trong những điểm mới.
Được Bảo hiểm xã hội Nghệ An thực hiện.
Áp dụng tại địa phương là triển khai đánh giá sự hài lòng của người dân.
Qua hệ thống điện tử tại địa chỉ http cpasnghean.baohiemxahoi.gov.vn.
Ngay tại trụ sở bảo hiểm xã hội tỉnh.
Có một màn hình cảm ứng khá lớn.
Có ảnh từng cán bộ được đăng tải đầy đủ.
Sau mỗi giao dịch, nếu không hài lòng về thái độ.
Cách phục vụ của nhân viên bảo hiểm xã hội.
Người dân có thể tích vào ô đánh giá.
Em đến đây để bảo lưu kết quả.
Bảo hiểm thất nghiệp.
Các anh chị ở đây nhiệt tình.
Làm rất là nhanh.
Tôi ở đây hài lòng với cách làm việc.
Ngày xưa tôi đi thì làm thì.
Vừa mất thời gian.
Bây giờ làm ở đây thì nó nhanh gọn.
Trong quá trình thực hiện.
Nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị.
Và nghị quyết 28 của Ban Chấp hành Trung ương.
Bảo hiểm xã hội Nghệ An đã triển khai.
Hệ thống đánh giá sự hài lòng của người dân.
Tổ chức doanh nghiệp đối với công chức viên chức.
Và đối với thủ tục hành chính về bảo hiểm xã hội.
Hệ thống này được đăng tải trên website.
Của Bảo hiểm xã hội tỉnh Nghệ An.
Mọi người dân doanh nghiệp có thể vào đánh giá.
Các cái mức độ đối với từng cán bộ công chức.
Viên chức của ngành.
Trên các lĩnh vực.
Từ thái độ phục vụ.
Từ sự tận tình hướng dẫn.
Từ sự chú ý lắng nghe.
Để tạo niềm tin cho người dân.
Và chúng tôi thấy rằng đây cũng là một cái hệ thống.
Để giúp cho cán bộ viên chức của ngành.
Tự rèn tự sửa mình.
Nâng cao chất lượng phục vụ.
Đáp ứng sự hài lòng của tổ chức cá nhân và doanh nghiệp.
Trong hoạt động của ngành.
Góp phần vào củng cố niềm tin.
Nâng cao niềm tin của các tổ chức doanh nghiệp cá nhân.
Đối với chính sách của Đảng và Nhà nước.
Nói chung và về chính sách an sinh xã hội.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế nói riêng. Năm.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Nghệ An.
Tiếp tục triển khai thực hiện cắt giảm thủ tục hành chính.
Thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Đặt mục tiêu giảm tối đa số giờ.
Thực hiện thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp. Giao dịch điện tử trong cái lĩnh vực về thu sổ thẻ thì trước đây là người dân đến trực tiếp các cơ quan bảo hiểm xã hội để nộp hồ sơ. Nhưng mà sau khi mà triển khai về cái hệ thống giao dịch điện tử thì người dân không phải.
Cơ quan bảo hiểm xã hội nó không mất thời gian, nó không phải chờ. Và cái thứ hai là cái thời gian xử lý nó cũng nhanh hơn và nó.

Trong bảng xếp hạng tổng thể mức độ ứng dụng công nghệ thông tin.
Của các cơ quan thuộc chính phủ.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã liên tiếp 2 năm dẫn đầu.
Để có được kết quả đó.
Những năm qua, công tác ứng dụng công nghệ thông tin.
Được Bảo hiểm xã hội Việt Nam đặc biệt quan tâm.
Thể hiện qua việc xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu.
Tập trung toàn ngành.
Hệ thống cấp số định danh quản lý.
Người tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Thống nhất trên phạm vi toàn quốc.
Toàn bộ ứng dụng công nghệ thông tin.
Ngành bảo hiểm xã hội đã được triển khai.
Theo kiến trúc chính phủ điện tử.
Được xây dựng theo khung kiến trúc chính phủ điện tử.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông ban hành.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam phấn đấu.
Năm 2020 hoàn thành việc xây dựng.
Và vận hành cơ sở dữ liệu điện tử.
Về quản lý bảo hiểm xã hội liên thông.
Hiện đại với công nghệ mới nhất.
Hứa hẹn mang lại diện mạo mới.
Cho ngành bảo hiểm xã hội.
Trong việc quản lý, cung cấp dịch vụ.
Theo hướng tập trung, nhanh chóng, chính xác.
Hướng tới sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Thực hiện mục tiêu bảo đảm an sinh xã hội.